Nhân kỷ niệm 134 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh, 19 tháng 5 năm 1890, 19 tháng 5 năm
Nhiều hoạt động ý nghĩa, thiết thực thể hiện lòng tôn kính vị lãnh tụ vĩ đại của dân tộc.
Đã tổ chức ở nhiều địa phương trong khu vực.
Sáng ngày 17 tháng 5, tại hội trường 2 tháng 9, thành phố Pleiku.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy Gia Lai đã long trọng tổ chức hội nghị gặp mặt biểu dương.
Khen thưởng các tập thể, cá nhân có thành tích xuất sắc trong 3 năm thực hiện kết luận số 01 của Bộ Chính trị.
Về tiếp tục thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh học tập.
Và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh giai đoạn.
Qua 3 năm thực hiện kết luận số 01 của Bộ Chính trị, toàn tỉnh Gia Lai đã có hơn 900 cá nhân.
Và tập thể có thành tích đã được cấp ủy chính quyền, đoàn thể các cấp biểu dương khen thưởng.
Trong đó có 2 tập thể và 4 cá nhân được Thủ tướng Chính phủ tặng bằng khen.
Hai tập thể và 4 cá nhân được Ban Tuyên giáo Trung ương tặng bằng khen.
Và 21 tập thể, 29 cá nhân được Ủy ban Nhân dân tỉnh tặng bằng khen về thành tích xuất sắc trong học tập.
Và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Những kết quả đạt được đã góp phần quan trọng trong việc thực hiện các mục tiêu.
Nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị của tỉnh Gia Lai.
Đến nay, việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh đã đi vào nề nếp.
Trở thành công việc thường xuyên của mỗi tổ chức Đảng, cơ quan đơn vị.
Và mỗi cán bộ đảng viên được đông đảo hội viên, đoàn viên và quần chúng nhân dân tham gia hưởng ứng.
Tạo sự chuyển biến tích cực trong công tác xây dựng Đảng trên các mặt chính trị, tư tưởng.
Góp phần ngăn chặn đẩy lùi những biểu hiện suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức và lối sống.